Nơi được che chắn bởi dãy núi Thất Sơn hùng vĩ. Có lẽ vì nhận được sự che chở ôm ấp của thiên nhiên.
Mà tình đất tình người của bốn dân tộc anh em Kinh, Chăm, Hoa, Khmer nơi đây.
Luôn sống trong sự thân ái, đoàn kết và xây dựng.
Trong chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi về An Giang.
Để tìm hiểu rõ hơn về văn hóa độc đáo của một trong bốn dân tộc anh em nơi đây, đó là đồng bào dân tộc Chăm. Ở nước ta, hiện nay có khoảng 170.000 người dân tộc Chăm.
Hiện nay, người Chăm ở An Giang có khoảng hơn 14 người, chiếm tỷ lệ lớn nhất so với cả vùng.
Và sống chủ yếu ở các huyện An Phú, Tân Châu, Châu Phú và Châu Thành.
Người Chăm sinh hoạt theo tộc họ tôn giáo và các làng Chăm.
Mỗi làng có khoảng 300 đến 400 người, với bộ phận hành chính là hội đồng phong tục và trưởng làng, hay còn gọi là giáo cả.
Do tập tục truyền thống cũng như địa hình sinh sống, người Chăm An Giang thường xây nhà sàn cao, vừa để tránh lũ, để thuận tiện trong sinh hoạt.
Đồng thời, nhà sàn cao còn để đặt các khung cửi để dệt vải.
Xưa kia mỗi nhà đều có ít nhất một khung cửi.
Người Chăm sống theo chế độ mẫu hệ, hôn nhân truyền thống của người Chăm theo tục đưa rể và ở rể.
Người Chăm An Giang theo đạo Hồi, còn gọi là Islam giáo.
Họ nghiêm chỉnh chấp hành năm tín điều.
Ngoài năm tín điều bắt buộc, người Chăm Islam còn tin rằng Thánh Allah là thượng đế duy nhất.
Mohammad là sứ giả khai đạo Hồi.
Kinh Koran là kim chỉ nam trong các hoạt động văn hóa lẫn tinh thần của họ.
Người Chăm An Giang có nhiều sinh hoạt văn hóa lễ hội như tháng ăn chay Ramadan, mùng 1 đến 30 tháng 9 theo hồi lịch.
Tết Rosa từ mùng 1 đến 3 tháng 10 theo hồi lịch.
Lễ mừng sinh nhật Mohammad 12 tháng 3 theo hồi lịch.
Đua ghe mùa nước nổi Búng Bình Thiên ở An Phú vào ngày 2 tháng 9.
Đặc biệt, với tháng ăn chay Ramadan, họ quan niệm đây là tháng của lòng nhân đạo, nhân từ.
Đồng thời, họ tin rằng càng rèn luyện sự khổ hạnh sẽ càng thể hiện được đức tin tuyệt đối vào Thánh Allah.
Nếu lễ ăn chay Ramadan của người Chăm được xem là thiêng liêng nhất.
Thì lễ Rosa cũng được xem là Tết để toàn thể cộng đồng dân tộc tề tựu sum vầy bên nhau.
Trong ngày này, họ xin lỗi và tha thứ những lỗi lầm, hiềm khích trong một năm qua.
Với hành động đơn giản mà mang giá trị nhân văn vô cùng sâu sắc.
Đó là một cái bắt tay và câu nói A mà há, tức có nghĩa là xin tha thứ.
Người Chăm Islam có những đặc trưng riêng trong trang phục hàng ngày và lễ phục.
Lễ phục nguyên thủy và truyền thống của nam giới khi đến thánh đường là áo dài trắng.

phụ nữ mặc váy trắng và đội khanh đặc trưng và áo dài trắng và áo dài trắng và áo dài trắng và áo dài trắng
Ma Om Trắng. Nhưng phụ nữ chỉ được hành lễ tại nhà.
Về sau, do có sự giao thoa văn hóa cũng như tinh giảm các quy chuẩn, nguyên tắc.
Nên trang phục trong các lễ nghi của người Chăm có phần đa dạng hơn về màu sắc.
Người Chăm là tộc người mà nam giới mặc váy duy nhất ở Việt Nam.
Tuy nhiên, nhờ vào nét độc đáo này mà chúng ta dễ dàng nhận dạng.
Đây là đồng bào người Chăm trong sự đa dạng của 54 dân tộc anh em trên đất nước.
Việt Nam. Trong trang phục của người Chăm Islam, chiếc khanh ma om độc đáo được thiếu nữ Chăm che mặt hàng ngày.
Khăn Ma Om còn được gọi là khăn Matera.
Khăn Matera thướt tha và dịu dàng được che e ấp trên khuôn mặt xinh xắn và đầm thắm của người thiếu nữ Chăm.
Đã tạo nên nhiều chất thi thơ đầy quyến rũ trước nhiều nghệ sĩ.
Qua cách đội, quấn khăn, đường nét, hoa văn thêu trên khăn còn là tiêu chí để các bà mẹ có thể cảm nhận được sự đảm đang, khéo léo của người con gái mà tiến hành việc tìm hiểu, chọn vợ cho con trai của mình.
Và trong tiểu mục Người giữ gìn bản sắc, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị và các bạn chân dung một nhân vật đã dành cả cuộc đời gắn với việc gìn giữ, lưu truyền chữ viết cho đồng bào dân tộc mình.
Ông Mách Sa Lế hiện là giáo cả chùa Trăm Nhân Hội thuộc xã Nhân Hội, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tham gia dạy chữ Chăm từ năm 1993, qua hơn 20 năm cặm cụi bám nghề, ông cũng chỉ duy nhất tâm nguyện truyền cái chữ, cái nghĩa của ông bà để lại cho con cháu.
Ngoài vai trò làm giáo cả, hay còn gọi là trưởng làng, thì hàng tuần ông còn lên lớp dạy học vào mỗi buổi sáng, chỉ trừ thứ sáu.
Dù công việc cũng rất vất vả, chiếm nhiều thời gian, nhưng ông vẫn vui vẻ đảm nhận, vì ông xem đó như là một nhiệm vụ thiêng liêng cao cả.
Mỗi ngày, ngoài 5 lượt đi về để hướng dẫn việc cúng tại thánh đường, ông còn phải đi thêm hai lượt đến trường để dạy học.
Theo thời gian, mái tóc đã điểm xương, lưng cũng đã còng và mắt cũng đã mờ.
Ấy thế mà ông vẫn vô cùng minh mẫn, sáng suốt khi tiếp chuyện với chúng tôi.
Điều đáng ngưỡng mộ hơn trong tất cả các thầy cô nói chung và ông Mách Sa Lế nói riêng là họ không nhận bất kỳ thù lao gì ngoài tiếng gọi thầy cô.
Với chất lượng luôn được bảo đảm, món ăn truyền thống tung lò mò của đồng bào Chăm An Giang không chỉ dừng lại ở vài địa phương, mà thương hiệu độc đáo này sẽ xuất hiện ở nhiều thành phố lớn trong cả nước.
với chất lượng luôn được bảo đảm món ăn độc đáo này sẽ xuất hiện ở nhiều thành phố lớn trong cả nước
với chất lượng luôn được bảo đảm món ăn độc đáo này sẽ xuất hiện ở nhiều thành phố lớn trong cả nước